Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và Tổng cục Khí tượng Thủy văn vừa tổ chức họp báo công bố tổng kết.
Tình hình thời tiết năm 2019, nhận định xu hướng thời tiết khí hậu trong năm 2020.
Trong đó, thông tin được nhiều người đặc biệt quan tâm chính là tình hình thời tiết Tết Nguyên đán sắp tới.
Từ ngày 23 đến 27 tháng 1 năm 2020, tức ngày 29 tháng Chạp đến ngày mùng 3 tháng Giêng âm lịch.
Trên cả nước thời tiết ít có xuất hiện dấu hiệu nguy hiểm.
Trong các ngày chính Tết, có khả năng không khí lạnh sẽ gây mưa và rét ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Khu vực Trung Trung Bộ cũng sẽ có ngày mưa và mưa rào, trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ ít mưa, trời nắng, riêng Nam Bộ có nắng nóng nhẹ.
Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, những ngày đầu Tết sẽ đón một đợt gió mùa đông bắc.
Trời chuyển rét kèm theo mưa.
Riêng khu Tây Bắc, không khí lạnh ít tác động hơn nên trời lạnh vào đêm và sáng, trưa chiều trời nắng ấm.
Các tỉnh miền Trung từ Quảng Bình đến Huế, thời tiết chủ yếu nhiều mây, sáng sớm có lúc mưa rào.
Trời lạnh vào đêm và sáng, trưa chiều nắng ấm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết chủ đạo ít mưa, ngày nắng.
Mọi thông tin về dự báo thời tiết sẽ được cập nhật thường xuyên trên website của Tổng cục Khí tượng Thủy văn.